Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo từ đêm nay đến ngày 20, các tỉnh thành thuộc khu vực Đông Bắc Bộ.
Chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp dịch chuyển dần xuống.
Kết hợp với vùng hội tụ gió đến độ cao khoảng 5.000 m nên có mưa rào và rông.
Riêng khu vực vùng núi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Ban ngày trời vẫn có nắng với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều.
Giao động từ 31 đến 34 độ, vùng đồng bằng có nơi trên 34 độ.
Sang đến ngày 21, mưa trên toàn khu vực có xu hướng giảm.
nhiệt độ tăng lên mức 32 ba mươi năm độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông trong 2 ngày tới.
Riêng khu vực vùng núi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Nhiệt độ vào ngày 19 và ngày 20 đạt mức cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Sau đó sẽ tăng nhẹ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ngoại trừ Thanh Hóa có khả năng xuất hiện mưa rông và nhiệt độ giảm nhẹ.
Còn lại các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến vẫn là ban ngày trời nắng nhiều trong 3 ngày tới.
Nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt vẫn xảy ra.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng.
Phú Yên trong 3 ngày tới vẫn có nắng nóng đến nắng nóng gay gắt.
với nhiệt độ cao nhất là 36 ba mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có nhiệt độ thấp hơn.
Nhưng vẫn ở ngưỡng nắng nóng là từ 33 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên ban ngày trời nắng, những cơn mưa rông lui về chiều muộn và tối.
với thời gian mưa không kéo dài.
Tuy nhiên trong cơn rông vẫn có thể xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới.
Tập trung về chiều muộn và tối.
Trong cơn rông vẫn có thể xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất từ 30.
Đến 33 độ.